Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xét xử sơ thẩm bị cáo Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các tổ chức có liên quan, dự kiến là từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4.
Bị cáo Trương Mỹ Lan bị xét xử về 3 tội đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham ô tài sản. 85 bị cáo còn lại bị truy tố về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Năm người trong số này là cựu lãnh đạo SCB và các chi nhánh hiện đã bỏ trốn.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã thâu tóm.
Từ 85 đến 91,5% cổ phần của SCB thông qua nhiều cá nhân, sau đó thực hiện thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng SCB.
Từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022, Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn của SCB 545.000 tỷ đồng và chiếm đoạt 304.000 tỷ, gây thiệt hại gần 130.000 tỷ đồng tiền lãi phát sinh.
Ngoài ra, từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 31 tháng 12 năm.
Năm 2017, bị cáo Lan còn gây thiệt hại cho SCB hơn 64.000 tỷ đồng.